Để chủ động đối phó với bão số 9, chiều ngày 22 tháng 11, gần 4.000 tàu thuyền với khoảng 20.000 ngư dân.
Đã được tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kêu gọi vào bờ, hơn 3.000 tàu cá với gần 20.000 ngư dân đang hoạt động.
Trên biển cũng được thông báo di chuyển khỏi vùng nguy hiểm và giữ liên lạc thường xuyên với đất liền.
Hiện địa phương đang tiến hành kiểm đếm tàu thuyền và tuyên truyền cho bà con ngư dân những thông tin.
Về cường độ, hướng đi và những diễn biến phức tạp của cơn bão này, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông.
Thôn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng chỉ đạo rà soát lại toàn bộ các phương án, điều tiết các hồ chứa nước.
Nhằm sẵn sàng ứng phó với những diễn biến xấu do bão số 9 gây ra.
Tính đến 16 giờ ngày 22 tháng 11, tất cả các tàu thuyền của ngư dân Phú Yên đang hoạt động khai thác.
Thủy sản trên các vùng biển xa đã được thông báo, hướng dẫn tìm nơi tránh trú an toàn.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, qua hệ thống thông tin liên lạc, hơn 1.000 tàu thuyền.
Của ngư dân thị xã Sông Cầu, thành phố Tuy Hòa và các huyện Tuy An, huyện Đông Hòa đã được thông báo.
Đầy đủ thông tin về bão số 9.
Theo ông Phạm Đại Dương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên yêu cầu phải thực hiện nghiêm công điện.
Của Thủ tướng Chính phủ, chính quyền các địa phương không được lơ là trong ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Các lực lượng chức năng phải tổ chức ứng trực 24 trên 24 giờ để xử lý những tình huống khẩn cấp.
Tăng cường thông tin tuyên truyền, vận động người dân di rời đến nơi an toàn.